trong khuôn khổ lễ hội nhiều hoạt động văn hóa đã diễn ra biểu diễn trà đạo nhật bản khai trương các gian hàng văn hóa ẩm thực

Trong khuôn khổ lễ hội, nhiều hoạt động văn hóa đã diễn ra, biểu diễn trà đạo Nhật Bản, khai trương các gian hàng văn hóa ẩm thực. Hội nghị kinh doanh phát triển châu Á, đây là cơ hội tìm hiểu thêm những nét văn hóa đặc sắc của người dân hai nước, đồng thời tạo điều kiện thúc đẩy giao lưu hợp tác phát triển kinh tế trong thời gian tới. Mới đây, tại di tích nhà tù Hỏa Lò đã diễn ra buổi gala Em học làm thuyết minh viên. Đây là chương trình trải nghiệm đầu tiên do Ban Quản lý Di tích nhà tù Hỏa Lò thực hiện với mong muốn trang bị những kiến thức lịch sử, khả năng thuyết trình trước đám đông cho các em trong dịp hè. Các thành viên tham gia chương trình thuộc nhiều lứa tuổi, từ 9 đến 13, đến từ các trường học khác nhau trên địa bàn Hà Nội. Tại đây, các em đã
Được hướng dẫn từ tác phong đi, đứng, cười và cách xử lý các tình huống phát sinh khi giới thiệu.
Nội dung trưng bày. Chương trình là sân chơi bổ ích dành tặng cho các em trong dịp hè hoặc trong.
Những buổi ngoại khóa tại nhà trường nhằm khơi dậy cho thế hệ trẻ niềm đam mê học và tìm hiểu.
Lịch sử, tự hào với truyền thống của thế hệ cha ông đi trước.
Liên tục từ mùng 5 đến 20 tháng 8, sân khấu Nhà hát lớn Hà Nội sẽ sáng đèn với 11 vở diễn Còn mãi.
Với thời gian của năm nhà hát: Nhà hát kịch Việt Nam, Nhà hát Tuổi trẻ, Nhà hát kịch Hà Nội.
Nhà hát kịch nói quân đội và đoàn kịch nói công an nhân dân. Hoạt động này nằm trong khuôn khổ dự án.
Đưa các chương trình nghệ thuật chất lượng cao vào Nhà hát lớn Hà Nội của Bộ Văn hóa Thể thao.
Và du lịch. Trong năm 2016 đã có 14 vở diễn kịch, sân khấu truyền thống như tuồng, chèo, cải lương.
Được biểu diễn tại nhà hát. Năm 2017, để dự án nâng tầm, lãnh đạo Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Đã chỉ đạo thực hiện biểu diễn theo chuyên đề. Trong dự án này có những vở diễn đã có thâm niên.
Tới 14 năm như vở Cát Bụi của Nhà hát kịch Hà Nội, cũng có những vở diễn lần đầu lên sân khấu.
Như Lão Hà Tiện của Nhà hát kịch Việt Nam.
Mong muốn của các nhà hát không chỉ bán được vé, có doanh thu mà quan trọng hơn khẳng định được sức sống của kịch đối với công chúng thủ đô.
Lĩnh Nam Chích Quái, ấn bản mới nhất với hơn 200 tranh minh họa vẽ tay của họa sĩ Tạ Huy Long.
Cuốn sách đã tạo được sức hút lớn đối với độc giả, bước đầu.
Cho thấy cách tiếp cận và làm mới di sản của cha ông phù hợp với sự tiếp nhận của độc giả đương đại.
Lĩnh Nam Chích Quái của Trần Thế Pháp, tập truyện ghi lại những chuyện kỳ lạ ở nước Nam.
Chuyện trong Lĩnh Nam Chích Quái gồm những chuyện thần tích, thần phả từ thời Hồng Bàng cho đến đời Trần.
Đó là chuyện về Âu Cơ Lạc Long Quân, chuyện cây cau, chuyện núi Tản Viên.
Tác phẩm được viết bằng chữ Hán vào khoảng đời Trần.
Qua thời gian, được sự nhuận sắc, chỉnh sửa, bồi đắp của nhiều thế hệ các nhà nho Việt Nam tiêu biểu như Vũ Quỳnh, Kiều Phú, Lĩnh Nam Chích Quái, thể hiện quan niệm của cha ông về lịch sử dân tộc, về phong tục tập quán, về cách đối nhân xử thế.
Với hơn 200 tranh minh họa của họa sĩ Tạ Huy Long, Lĩnh Nam Chích Quái do nhà xuất bản Kim Đồng ấn hành là ấn bản đầu tiên có tranh minh họa màu vẽ tay.
Hoàn toàn được thực hiện kỳ công, mô phỏng phong cách tranh khắc gỗ dân gian.
Mỗi bức tranh gồm hai bản, một bản nét đen và từ một đến hai bản màu.
Tạ Huy Long đã thể hiện tài năng và gửi gắm trong mỗi bức tranh sự trân trọng với những di sản tinh thần của cha ông.
Lĩnh Nam Chích Quái nó làm cho tôi cảm thấy cực kỳ là hấp dẫn.
Nó gợi mở một cái thế giới mà người Việt cách đây rất là xa xưa rồi, khi mà cái lịch sử nó quá mù mờ.
Phải làm cách nào để mà vẽ, để mà minh họa cho mọi người đọc thấy được cái không khí cái thời kỳ đấy.
Thấy được cái tính huy hoàng cũng như là cái đời sống tinh thần cũng như văn hóa cũng như là những cái cuộc chiến tranh tương tàn đấy.
Để mà thực sự là nhìn lại chính bản thân mình.
Với những độc giả đã từng đọc Lĩnh Nam Chích Quái từ nhiều năm trước đây.
Nay được cầm trên tay ấn bản mới nhất của cuốn sách này với tranh màu, minh họa sống động.
Họ không giấu được niềm vui và sự xúc động.
Khi mà lật từng cái trang sách thì mình thấy rằng là đây là một cái ấn bản mà được đầu tư hết sức là công phu.
Đối với cả không những là nội dung và cả những cái đặc biệt là cái những hình minh họa.
Mình nghĩ rằng là cái phần minh họa này thì nó sẽ góp phần là thu hút được đến những cái đối tượng đọc trẻ hiện nay.
Những cái thế hệ mà bây giờ sẽ bị phân tán bởi các cái.
Kênh giải trí khác như là điện smartphone hay là internet.
Nhân dịp ra mắt cuốn Lĩnh Nam Chích Quái ấn bản minh họa màu.
Họa sĩ Tạ Huy Long cùng tiến sĩ Nguyễn Tô Lan đến từ Viện Nghiên cứu Hán Nôm đã chia sẻ cùng độc giả.
Những câu chuyện thú vị về văn học trung đại, về Lĩnh Nam Chích Quái và về quá trình vẽ tranh minh họa cho cuốn sách.
mọi người hay nói là tranh minh họa sách đúng không ạ
Sách và văn hóa đọc có ý nghĩa vô cùng to lớn đối với bản thân mỗi người và đối với toàn xã hội.
Ngày nay, dưới sự cạnh tranh khốc liệt của các loại hình thông tin giải trí nghe nhìn công nghệ cao.
Việc đọc sách đã có nhiều thay đổi, thậm chí có một bộ phận giới trẻ thờ ơ với việc đọc sách.
Nhằm kích thích nhu cầu tìm hiểu về tự nhiên, con người xung quanh ta.
Đặc biệt là những đối tượng thuộc nhóm thiểu số trong xã hội và lan tỏa giá trị nhân văn.
Nhiều mô hình sáng kiến mới lạ đã ra đời.
Buổi gặp gỡ xoay quanh triển lãm Di sản trái đất và tác phẩm Hoàng tử bé của Antoine de Saint-Exupéry.
Là một chương trình đặc biệt dành cho các em nhỏ từ 6 tuổi trở lên.
Trong suốt thời gian gặp gỡ, các bạn nhỏ đã cùng tham gia nhiều hoạt động ý nghĩa.
Quan sát và chiêm ngưỡng triển lãm di sản trái đất dưới sự dẫn dắt của các diễn giả.
Qua đó, các em có thể hiểu sâu hơn về hành tinh xinh đẹp của chúng ta qua các bức tranh và bức ảnh.
Triển lãm Di sản Trái đất này là lấy ý tưởng từ cuốn sách Di sản Trái đất.
Antoine de Saint-Exupéry, Giải cứu hành tinh hoàng tử bé của nhà văn người Pháp Jean-Pierre Guénot.
Trong cái tác phẩm này thì ông Jean-Pierre Guénot, ông ấy bao gồm những cái bức tranh do NASA chụp.
Và những cái bức hình mà chính tác giả Antoine de Saint-Exupéry vẽ.
Xong sau đó thì Jean Pierre Quénot đưa ra những cái cách lý giải và cách trình bày.
Cách hiểu của ông ấy xoay quanh các cái tác phẩm của nhà văn người Pháp Antoine de Saint-Exupéry.
Thì trong mỗi một cái bức tranh sẽ có một cái đoạn chú giải của Jean Pierre Guénot.
Và những cái trích đoạn từ các cái tác phẩm của Antoine de Saint-Exupéry.
Qua đó thì ông Jean Pierre Guénot ông đề xuất một cái cách đọc mới.
Về các cái tác phẩm của nhà văn người Pháp Antoine de Saint-Exupéry.
Và đặc biệt nhấn mạnh tới cái khía cạnh là bảo vệ hệ sinh thái, bảo vệ môi trường, bảo vệ trái đất.
Trước khi mà em đến triển lãm.
Em chỉ biết mỗi câu chuyện Hoàng tử bé thôi.
Nhưng mà sau khi mà em đã đến triển lãm thì em sẽ tìm đọc thêm nhiều chuyện hơn nữa.
Em cảm thấy là chương trình này rất là có ý nghĩa.
Và nên tổ chức thêm nhiều hoạt động như thế này.
Để cho mọi người có ý thức gìn giữ bảo vệ trái đất hơn.
Đến với buổi giao lưu, các em nhỏ còn được nghe kể chuyện về hoàng tử bé.
Thông qua hình thức mới lạ và thú vị.
Đóng vai những nhân vật trong câu chuyện.
Và kể lại câu chuyện một cách chân thực và sống động nhất.
Từ những phút bỡ ngỡ khi làm quen với văn bản.
Các em đã hào hứng hóa thân vào các nhân vật trong câu chuyện.
Về hoàng tử bé và những miền đất mà cậu đã đi qua.
Đây cũng là dịp để các em nhỏ và các phụ huynh.
Bàn luận về chủ đề môi trường và bảo vệ môi trường.
Để từ đó ý thức hơn về chính mình và vũ trụ.
Như trong Xứ con người mà Antoine de Saint-Exupéry từng viết.
Triển lãm di sản trái đất và những cái hoạt động xung quanh nó.
Như là kể chuyện hay là làm đồ thủ công.
Nhằm mục đích là để cho các em nhỏ cũng như là các người lớn.
Đồng thời là có một cái nhìn khác.
Đó là suy nghĩ về việc bảo vệ môi trường.
Bảo vệ các di sản của trái đất.
Mà hiện nay chúng ta đang có vẻ là không quan tâm lắm.
Từ đó thì các em nhỏ cũng như là.
Có cái ý thức hơn trong việc bảo vệ môi trường.
Bảo vệ trái đất quanh ta.
Mình cũng đã từng cho con xem cái phim hoạt hình.
Hoàng tử nhỏ đã được công chiếu ở đây.
Và lại có sự kiện là ngày hôm nay tổ chức cái hội thảo này.
Thế là mình cũng thấy thú vị.
Để cho các con tiếp cận với văn hóa.
Với tất cả những hiểu biết.
Thì là mình cho con tham gia thôi.
Nếu như cuộc gặp gỡ xoay quanh triển lãm di sản trái đất.
Chủ yếu phục vụ đối tượng bạn đọc là các em nhỏ.
Từ 6 đến 15 tuổi.
Thì đến với ngày đọc sách năm hai nghìn.
Của dự án Thư viện Sách Sống.
The Human Library Việt Nam.
Người đọc lại có cơ hội được hiểu hơn.
Về những cuốn sách đặc biệt.
Những con người thật trong cuộc sống.
Dự án được sự bảo trợ của Trung tâm Hỗ trợ Sáng kiến.
Và phát triển cộng đồng SCDI.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Việt Nam.
Và được cấp phép bởi Human Library Đan Mạch.
The Human Library là mô hình thư viện sách sống đầu tiên.
Tại Việt Nam.
Nơi mỗi cuốn sách là một con người thật.
Đại diện cho những nhóm người phải chịu nhiều định kiến.
Gièm pha trong xã hội.
Chia sẻ về câu chuyện phía sau cuộc sống của họ.
The Human Library đem đến cho độc giả cơ hội quý báu.
Để được trò chuyện, lắng nghe và thấu hiểu hơn nỗi đau.
Trở ngại trong cuộc đời những nạn nhân của số phận.
Và một xã hội còn tồn tại sự thờ ơ lạnh lùng.
Ra đời vào năm 2000 tại Đan Mạch.
Hiện nay dự án đã có mặt tại nhiều nước trên thế giới.
Từ Phần Lan, Bỉ, Canada.
Cho đến Úc, Đài Loan, Bồ Đào Nha.
Tại Việt Nam, đây là lần thứ hai.
Dự án Human Library được tổ chức.
Tiêu chí của chúng tôi là lựa chọn những cái nhân vật.
Liên quan đến các vấn đề xã hội.
Và chúng tôi có những chủ đề chính.
Bao gồm sức khỏe thể chất, sức khỏe tâm lý.
Xu hướng tính dục, các ngành nghề bị kỳ thị.
Định kiến, các lối sống khác biệt.
Và bất bình đẳng giới.
Chúng tôi lựa chọn các nhân vật dựa theo.
Những cái chủ đề rộng hơn như vậy.
Và chúng tôi kiểm tra bằng cách là lắng nghe.
Và phân tích câu chuyện của họ.
Xem là nó có cái chiều sâu nhất định hay không.
Nó có cái sức lan tỏa với cộng đồng hay không.
Và khi nó được kể ra thì ai sẽ là người được thay đổi?
Ai sẽ là người được lợi từ những câu chuyện như vậy?
Và từ đó chúng tôi tìm kiếm những cá nhân.
Với những câu chuyện mà có cái tính truyền cảm nhất.
Có những cái kiến thức nhất định.
Về các vấn đề xã hội.
Và khiến người đọc sau khi nghe xong.
Họ sẽ phải tự hỏi là họ đã hiểu gì.
Về các vấn đề đó và họ có thể làm gì.
Được các vấn đề đó trở nên tốt đẹp hơn.
Diễn ra trong 2 ngày.
Tại Đại học Bách khoa Hà Nội.
Human Library Việt Nam.
Đã đem đến một khu vực riêng biệt.
Để mỗi nhân vật, các đầu sách sống.
Có thể giao lưu, trò chuyện.
Cùng độc giả, thính giả của mình.
Ngoài lắng nghe, người đọc có thể hỏi.
Nhận xét, chia sẻ cùng các đầu sách sống.
Và mỗi cuốn sách sống ấy.
Sẽ luôn cố gắng trả lời.
Chân thành nhất, tích cực nhất.
Qua đó truyền tải những thông điệp.
Những bài học nhân văn về cuộc sống.
Cho bạn đọc.
Từ phía tôi thì nó là một bệnh tâm thần.
Nó giống như là việc nhảy.
Từ cái pha hưng cảm.
Đến mức hoang tưởng.
Chuyển sang cái pha trầm cảm sâu.
Thế thì vừa có trầm cảm.
Mà lại vừa có hưng cảm.
Thế thì cái bệnh này tôi đã bị lâu rồi.
Cách đây độ 10 năm rồi.
Đã chữa khỏi.
Cái việc mà tôi đến đây.
Để chia sẻ với mọi người.
Tôi chỉ muốn nói rằng là cái bệnh này.
Nó cũng chỉ là một bệnh thôi.
Bệnh tâm thần bao gồm rối loạn lưỡng cực.
Và các bệnh tâm thần khác.
Nó chỉ là một bệnh giống như là bệnh thể chất.
Giống như là bị ung thư.
Hay là bị đau dạ dày hay là bị cúm.
Thì mọi người đều có thể mắc phải.
Và mọi người đều có thể chữa được.
Em cũng có một số cái hiểu biết cơ bản.
Cái rối loạn lưỡng cực thôi ạ.
Và em nghĩ là cũng có một khoảng thời gian ngắn.
Em đã từng bị như thế nhưng mà không.
Đến mức độ nặng như là.
Sách sống ở đây.
Thì hôm nay em đến đây là em đã tìm được.
Cái con đường để đối mặt với cái tình trạng đó.
Và không còn có sợ hãi.
Phải tránh mặt và mình chấp nhận rằng là mình.
Bị như thế mình có thể vượt qua được.
Không vấn đề gì.
Với mong muốn tạo một không gian sống đầy nhân văn.
Đa sắc màu của những tâm hồn.
Luôn mong muốn lắng nghe.
Và được lắng nghe.
Human Library Việt Nam hai nghìn.
Đã chuyển đi thông điệp mạnh mẽ.
Về niềm tin, nghị lực sống.
Để vượt qua những định kiến, nỗi đau.
Và từ đó góp phần thúc đẩy.
Sự bình đẳng, lan tỏa.
Giá trị nhân văn trong toàn xã hội.
Chương trình Đời sống văn nghệ tuần này của chúng tôi.
Cũng xin được tạm dừng tại đây.
Mọi ý kiến đóng góp xây dựng chương trình.
Quý vị và các bạn có thể gửi về hòm thư.
Hoặc qua số điện thoại.
Quý vị và các bạn trong các chương trình lần sau.